Trong quý 1 năm 2020, ngành thủy sản không chỉ đối phó với dịch COVID-19 mà cả hạn hán xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Vì vậy, tuy tốc độ tăng trưởng của ngành thủy sản vẫn tăng, nhưng kim ngạch xuất khẩu đã giảm 14,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Để ứng phó với dịch COVID-19 và thời tiết khắc nghiệt, ngành thủy sản đã lên kế hoạch ứng phó chi tiết cho từng ngành hàng.
Để bảo đảm duy trì tăng trưởng xuất khẩu theo kế hoạch đã đặt ra cho năm 2025.
Dự báo sau khi dịch qua đi, thị trường EU sẽ hồi phục và ngành thủy sản nước ta sẽ có lợi thế ưu đãi.
Từ tận dụng ưu đãi EVFTA, đặc biệt đối với sản phẩm tôm.
Bên cạnh thị trường EU, một số nước như Trung Quốc, Hàn Quốc đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Theo báo cáo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, hiện những sản phẩm như cá tra.
Mỗi tháng đều có trên 500 container xuất khẩu, chủ yếu sang thị trường Trung Quốc.
Ngoài ra, phân khúc thủy sản đóng hộp đối với cá ngừ vằn, cá ngừ sọc sản lượng trên 200.000 tấn một năm.
Đang có nhu cầu rất lớn để phục vụ hệ thống siêu thị. Kế hoạch của lãnh đạo bộ thì ngay khi mà thông báo cái giãn cách xã hội của chúng ta hết thì bộ.

Sản xuất tốt nhất để cho bà con ngư dân, doanh nghiệp phục hồi sản xuất và đặc biệt là chúng ta tận dụng được cái thị.